Liên quan đến vụ án Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Thiên Thanh.
Và đồng phạm xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín, Sacombank.
Ngày 1 tháng 8, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng, Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Sacombank.
Về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị khởi tố còn có ông Phan Huy Khang, nguyên là thành viên Hội đồng tín dụng, nguyên Tổng giám đốc Sacombank.
Ngoài ông Trầm Bê và Phan Huy Khang, cơ quan điều tra còn khởi tố thêm 23 bị can khác.
Cùng với tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại bốn ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam VNCB, Ngân hàng Tiên Phong, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Trong tổng số 25 bị can có 16 bị can bị bắt tạm giam, 4 bị can đang thi hành án ở một số vụ án khác, 5 bị can được tại ngoại.
Hành vi của Trầm Bê, Phan Huy Khang và các đồng phạm đã gây thiệt hại 6.600 tỷ đồng.
Ông Trầm Bê sinh năm 1959, là người Việt gốc Hoa.
Năm 2004, ông Trầm Bê từng giữ chức Phó Chủ tịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam Southern Bank. Năm.
Năm 2012, ông Trầm Bê cùng con trai là Trầm Khải Hòa đã bất ngờ rút khỏi ban lãnh đạo của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam.
Để tham gia vào hội đồng quản trị của Sacombank sau khi gia đình ông thâu tóm cổ phần của ngân hàng này với 63% số vốn điều lệ.
tháng bốn năm hai nghìn mười ba
Năm 2013, ông Trầm Bê.
Dính vào bê bối cho vay tại bốn ngân hàng liên quan đến vụ việc của Phạm Công Danh với số tiền 1.800 tỷ đồng.
Ngày 1 tháng 10 năm 2015, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam và Sacombank đã hoàn thành các thủ tục sáp nhập theo quy định của pháp luật.
Ngày 24 tháng 2 năm 2017, Ngân hàng Nhà nước công bố chấm dứt vai trò quản trị, điều hành của ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa tại Sacombank.
Ngày 30 tháng 6 năm 2017, Đại hội cổ đông Sacombank chính thức bãi nhiệm hội đồng quản trị nhiệm kỳ cũ.
Trong đó có ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa.
Hiện nay ông Trầm Bê là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đá Marble Như Ý với số vốn điều lệ 500 tỷ đồng.
Chiều ngày 1 tháng 8, ông Trầm Bê bị C46 Bộ Công an bắt tạm giam 4 tháng.